Theo Bộ Y tế, thì kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.280.780 ca mắc COVID-19.
Và đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 1 triệu ca.
Trong số các F đang điều trị có gần 6.500 ca nặng.
Bắc Cạn là tỉnh duy nhất không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 72 triệu liều và tiêm mũi thứ hai là hơn 53 triệu liều.